Chí đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật và mở đầu là thông tin về vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng tại thành phố Hồ Chí Minh. Hỏa hoạn xảy ra trong đêm đã cướp đi sinh mạng của 6 người trong một gia đình. Đến sáng ngày hôm nay, cơ quan chức năng vẫn đang phong tỏa hiện trường.
Căn nhà nơi xảy ra hỏa hoạn nằm bên hông của cầu Mỹ Thủy, đường Nguyễn Thị Định, phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ sáng, lửa đã bùng phát ngay cửa ra vào của căn nhà cấp 4 do ông Lục Trấn Tâm, 54 tuổi làm chủ.
Thời điểm đó ông Tâm đang ngồi ở ngoài cùng với nhiều người xung quanh hô hoán dập lửa nhưng bất thành.
Ít phút sau, khói lửa bùng lên dữ dội bao trùm cả căn nhà.
Trong lúc nỗ lực tìm cách cứu nhiều người thân đang mắc kẹt ở bên trong, ông Tâm đã bị bỏng và được đưa đến bệnh viện.
Theo một số người dân, lúc ứng cứu, tiếng của các nạn nhân kẹt ở bên trong kêu cứu thảm thiết, nhưng do sức nóng không thể đến gần để phá cửa cứu các nạn nhân.
Nhận được tin báo, 50 lính cứu hỏa, 4 xe chữa cháy và nhiều xe cứu thương đã được điều động tới.
Tuy nhiên khi phá cửa, cảnh sát phát hiện 6 người thân của ông Tâm đã tử vong, gồm vợ, hai con ruột, một con dâu, một cháu nội và một cháu ngoại.
Hiện vẫn đang được cơ quan chức năng phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị những thông tin cập nhật về vụ cháy này trong các bản tin tiếp theo.
Còn tại Hà Nội, vào lúc 0 giờ 30 phút đêm ngày hôm qua, một vụ sập giàn giáo cũng đã bất ngờ xảy ra tại công trình đang thi công có địa chỉ ở số 170 Phạm Văn Đồng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vụ sập giàn giáo đã khiến cho một người thợ bị mắc kẹt.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Quận Cầu Giấy, quận Bắc Từ Liêm đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường tiến hành giải cứu các nạn nhân.
Theo các nhân chứng tại hiện trường, trong khi 10 công nhân đang đổ bê tông trần tầng 1, bê tông từ xe bồn bơm gần kín mặt sàn thì giàn giáo bắt đầu sụt.
Nghe tiếng hô lớn, các công nhân tháo chạy ra ngoài, còn một người đã bị mắc kẹt ở bên trong đống đổ nát.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy và công an quận Bắc Từ Liêm đã điều 6 xe chữa cháy.
Cùng với 15 chiến sĩ đến hiện trường.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phải dùng kìm cộng lực để cắt sắt mở lối vào bên trong.
Đến 1 giờ 30 phút, công nhân bị mắc kẹt đã được đưa ra ngoài với vết thương ở vùng đầu, vai và được chuyển đi cấp cứu.
Căn nhà xây dựng có sàn rộng khoảng 70 m hai, khởi công từ đầu tháng 3.
Sau vụ tai nạn, một nửa mặt sàn của tầng 1 đã đổ sập, các tấm đan sắt bị uốn cong, bê tông vương vãi khắp nơi.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ra xét xử công khai.
Tuyên phạt đối tượng Vũ Tiến Chi sinh năm 1966, trú tại thành phố Bảo Lộc 10 năm tù giam, 3 năm quản chế.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2018, Vũ Tiến Chi tìm hiểu các thông tin từ báo chí và các trang mạng ở nước ngoài được đăng tải trên mạng Internet.
Có nội dung đả kích chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Xuyên tạc lịch sử, nói xấu Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh đạo cấp cao của nhà nước.
Từ những thông tin trên, Chi đã sử dụng mạng xã hội đăng tải chia sẻ 338 bài viết.
Video phát trực tiếp với nội dung xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa.
Phủ nhận thành tựu cách mạng, đả kích các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước trong các lĩnh vực chính trị, kinh tế, xã hội.
Xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh và các lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước nhằm tác động gây mâu thuẫn.
Mất lòng tin của nhân dân về vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Liên quan tới vụ án này còn có đối tượng Nguyễn Thị Cẩm Thúy, trú tại tỉnh Khánh Hòa.
Là người đã làm phát tán 181 video trực tiếp trên không gian mạng bằng các tài khoản Facebook Nguyễn Cẩm Thúy, Cẩm Thúy Cô.
Trong thời gian quen biết, Vũ Tiến Chi và Nguyễn Thị Cẩm Thúy đã có ý định hợp tác.
Lôi kéo những người cùng quan điểm tư tưởng thành lập quốc hội tự xưng nhằm mục đích lập ra một tổ chức chính trị đối lập.
Từ đó thay thế Quốc hội của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sáng nay cũng đã mở phiên.
Tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Dương Tấn Hậu là nam tiếp viên hàng không.
Năm tù giam nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 4 năm.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo điểm C khoảng 1 điều 240 Bộ luật hình sự năm 2015.
Theo cáo trạng, vào giữa tháng 11 năm 2020, Dương Văn Hậu cùng với đoàn bay của Vietnam Airlines.
Từ Nhật Bản về Việt Nam và được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, cách ly tập trung.
Tại khu cách ly tập trung của Vietnam Airlines.
Tuy nhiên, quá trình cách ly tại khu cách ly tập trung, Hậu đã tiếp xúc trực tiếp với hai người khác bị nhiễm bệnh.
Khi cách ly tại địa phương, Hậu tiếp tục vi phạm các quy định cách ly khi rời khỏi nhà trọ.
Đi ăn uống, học tiếng Anh và tiếp xúc gần với hai người khác.
Đến cuối tháng 11 năm 2020, Hậu có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hai người F1 của người này cũng có kết quả dương tính.
Về mức độ thiệt hại, cáo trạng xác định toàn bộ thiệt hại vật chất trong vụ án này.
Là hơn 4,4 tỷ đồng.
Ngoài ra, nhà chức trách xác định vụ án còn có thiệt hại phi vật chất.
Về việc cách ly đã ảnh hưởng tới cuộc sống của hơn 2.000 người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã triệt xóa thành công hai đối tượng chuyên cướp giật tài sản gồm Lưu Ngọc Lộc sinh năm 1994.
Trú tại xã Lưu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Và Nguyễn Xuân Công sinh năm 1989, trú tại xã Đồng Trung, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Cả hai đối tượng này đã từng có 3 tiền án về tội cướp giật tài sản.
Vào khoảng 9 giờ ngày 18 tháng 3, Lộc và Công lấy xe máy rủ nhau ra đường xem có ai sơ hở.
Thì thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực cây xăng Phú Đô, hai đối tượng phát hiện có trường hợp đang cầm điện thoại trước mặt đi xe máy.
Ngay lập tức, hai đối tượng này đã đuổi theo và giật được chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Rồi bỏ chạy. Sau đó hai đối tượng đã mang bán chiếc điện thoại cướp giật được với giá 13 triệu đồng ở Đông Anh.
Quá trình điều tra xác minh và mở rộng vụ án, cũng với thủ đoạn trên.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ thêm 6 vụ cướp giật tài sản.
Do Lộc và Công gây ra trong vòng một tháng, đồng thời thu giữ tăng vật là một chiếc điện thoại 12 Pro Max.
Và một xe máy Exciter.
Tại cơ quan công an, Lộc và Công khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật của mình.
Hiện công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với hai đối tượng trên để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết.
Vừa triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 50 kg quả của cây thuốc phiện tươi.
Cùng với một số tăng vật có liên quan.
Qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Quế Phong đã phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Kim Cầu sinh năm 1955.
Trú tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An và Lô Văn Hùng, sinh năm 1976, trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Móc nối câu kết với một đối tượng trên địa bàn huyện Quế Phong để giao dịch tìm mua quả cây thuốc phiện tươi từ Lào.
Mang về xuôi, từ đó trung chuyển tỏa đi các địa bàn khác để tiêu thụ nên đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Đến 20 giờ ngày 20.
Tháng 3, ban chuyên án đã mật phục bắt quả tang đối tượng Nguyễn Kim Cầu về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét trên xe ô tô của đối tượng, thu giữ hai bao bì đựng hơn 50 kg quả cây thuốc phiện tươi.
Cùng thời gian trên, một tổ công tác khác thi hành lệnh bắt khẩn cấp Lô Văn Hùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 12 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực hiện kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an về mở đợt cao điểm tăng cường.
Tuần tra kiểm soát, xử lý hành vi vi phạm của người điều khiển phương tiện mà trong cơ thể có chứa chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Ninh đã xây dựng kế hoạch phối hợp cùng với một số đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai cao điểm tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, góp phần lập lại trật tự an toàn giao thông.
Và hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Theo chuyên đề người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn tại các tuyến giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung các tuyến giao thông chính trong đô thị, các tuyến quốc lộ, cao tốc trọng điểm, các tuyến đường thường xảy ra tai nạn giao thông.
Để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ, Công an tỉnh Bắc Ninh đã bố trí lực lượng và trang bị đầy đủ thiết bị kỹ thuật kiểm tra, kiểm soát.
Đảm bảo tiến hành nhanh gọn, tiện lợi, thực hiện nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân và các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Qua đó nhận được sự đồng tình, ủng hộ của các chủ phương tiện. Khi mà mình kiểm tra nồng độ cồn khi tham gia giao thông này có tác dụng như thế nào? Bạn có ủng hộ cái chủ trương này không ạ? À, em cũng ủng hộ thôi để đảm bảo an toàn giao thông cho tính mạng mọi con người thôi mà. Vâng. Cái này là cũng đảm bảo cho mọi người là cũng được, là tốt rồi chị ạ. Thế bản thân anh chấp hành như thế nào nhỉ? Em thì chấp hành đúng theo chủ trương của Đảng và Nhà nước thôi, cứ không rượu bia ra ngoài đường khi lái xe.
Đối với chuyên đề này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh được phép dừng tất cả các phương tiện mô tô, ô tô con, ô tô chở khách, ô tô tải.
Xe vận tải container, xe ô tô kéo rơ móc hoặc là sơ mi rơ móc. Trong đó tập trung xử lý người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy.
Vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm khác theo quy định của pháp luật.
Từ ngày 15 tháng 3 đến ngày 25 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã lập biên bản 114 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tạm giữ 114 phương tiện, tước giấy phép lái xe 114 trường hợp, lập biên bản 4 trường hợp vi phạm đối với người điều khiển xe trong cơ thể có chất ma túy.
Tạm giữ 4 phương tiện, tước giấy phép lái xe 4 trường hợp.
Thực hiện cái kế hoạch chuyên đề xử lý nồng độ cồn cũng như là ma túy thì được sự lãnh chỉ đạo của lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông cũng như chỉ huy đội.
Thì mỗi cán bộ chiến sĩ chúng tôi tự nêu cao tinh thần trách nhiệm trong công việc, cũng như là việc đầu tiên chúng tôi trước mắt sẽ là tuyên truyền đối với người tham gia giao thông.
Và khi mà gặp những cái trường hợp nào mà vi phạm nồng độ cồn thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Mục đích thì là thứ nhất là để nhằm mọi người tham gia giao thông được đảm bảo an toàn, tình hình trật tự an toàn giao thông được ổn định và thông suốt.
Chuyên đề tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy.
Vi phạm nồng độ cồn sẽ còn kéo dài đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Do đó, mỗi người tham gia giao thông cần nâng cao ý thức chấp hành các quy định của pháp luật, hình thành thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Từng bước xây dựng văn hóa giao thông, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tiếp theo sẽ là các thông tin về truy nã.

Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Thanh Hải.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Hưng Hòa, xã Tân Khánh Trung, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Giàu sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khóm Phú Hưng, thị trấn Cái Tàu Hạ, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1,1 cm, cao 1,2 cm trên sau đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.